Chiều nay 30 tháng 7, Bộ Tư pháp tổ chức họp thông tin về công tác tư pháp quý 2 năm 2019.
Tại cuộc họp, nhiều vấn đề nổi cộng hiện nay liên quan đến tư pháp như là vụ thu hồi sổ đỏ của Hà Nội.
Vụ bồi thường thiệt hại ông Trần Văn Thêm ở Bắc Giang.
Vụ việc thu hồi sổ đỏ của Hà Nội đối với người mua nhà tại dự án Mường Thanh.
Bộ Tư pháp xác định việc thu hồi theo luật đất đai năm 2003.
Cơ quan cấp có thẩm quyền thu hồi lại, tuy nhiên thu hồi phải có nhiều điều kiện.
Cần tách biệt quyền sở hữu của người mua nhà và trách nhiệm pháp lý của người vi phạm.
Cũng theo Bộ luật Dân sự, khi chủ dự án có quyết định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép mua bán nhà.
Thì sau đó quyết định đó có thay đổi cũng không ảnh hưởng đến quyền của người mua nhà. Mà thu hồi cái sổ đỏ thì chắc chắn rằng cơ quan nhà nước có thẩm quyền thu hồi nó phải có cái quyết định hành chính, tức là có cái quyết định thu hồi sổ đỏ của hộ A, hộ B, hộ C gì đấy. Thế thì cái đó chúng tôi cho rằng đấy là một quyết định hành chính. Và theo quy định hiện hành thì nếu
Về vụ việc luật sư nhận bào chữa miễn phí trong vụ án đòi bồi thường oan sai của ông Trần Văn Thêm tại Bắc Giang.
Đang giữ 40% trong 6,7 tỷ đồng tiền bồi thường, đại diện Cục Bổ trợ Tư pháp khẳng định.
Nếu như mà có cái việc mà nhận tiền của công.
Luật không đúng với cái quy định của pháp luật hay là không đúng với thỏa thuận của hợp đồng dịch vụ pháp lý.
Thì căn cứ vào cái mức độ vi phạm để chúng tôi sẽ có cái căn cứ vào quy định của pháp luật để chúng tôi có xử lý.
Bởi vì hiện nay thì cũng chưa làm rõ xem là cái mối quan hệ này là ông Thêm nhờ ông Hòa với tư cách cá nhân.
Hay là ông Thêm nhờ ông Hòa thông qua cái văn phòng luật sư Hòa Lợi.
Còn theo đại diện Cục Bồi thường Nhà nước, việc chi trả tiền bồi thường đã được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Quan hệ giữa người được bồi thường và người đại diện được ủy quyền là quan hệ dân sự thuần túy.